Chỉ còn ít ngày nữa, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên năm học 2022-2023 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Kỳ thi này thu hút gần 107.000 thí sinh, trong đó có hơn 300 thí sinh tự do.
Đây là kỳ thi đầu tiên trong năm 2022 lại có quy mô thí sinh dự thi lớn.
Vì vậy, công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi được xác định là phần việc quan trọng nhất.
Hiện tại các điểm thi đang gấp rút hoàn thành công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, đảm bảo kỳ thi diễn ra thành công.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Dự kiến sẽ đón 288 thí sinh.
Bảng sơ đồ khá chi tiết các phòng thi được đặt ngay cổng vào.
Camera giám sát tủ đựng đề thi đã được bật 24 trên 24.
Các phòng thi, phòng chờ, phòng cách ly cũng đã sẵn sàng.
Tôi cũng đã thực hiện đầy đủ về cơ sở vật chất, về các cái thiết bị để theo yêu cầu để phục vụ tốt nhất cho cái kỳ thi này.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả những cái cơ sở vật chất, những cái thiết bị thì đã được chuẩn bị một cách đầy đủ.
Điểm mới trong công tác đảm bảo an ninh an toàn đó là các điểm thi còn phải bố trí địa điểm an toàn.
Cách biệt phòng thi tối thiểu 25 mét để bảo quản vật dụng, tư trang cá nhân của thí sinh và các tài liệu.
Hiện các nhà trường đã khẩn trương lên phương án chuẩn bị phòng bảo quản đồ.
Sẽ chuẩn bị mỗi phòng thi một hộp hoặc là một cái túi riêng.
Sau đó khi các em vào phòng thi thì yêu cầu tất cả các đồ đạc của các em không phục vụ cho kỳ thi.
Đều để được vào túi này, sau đó cho niêm phong túi này và mang về.
Cái khu vực để đảm bảo cách cái khu vực phòng thi của các em 25 mét.
Tuyển sinh lớp 10 là kỳ thi có sức cạnh tranh lớn, tác động trực tiếp đến an sinh xã hội của thành phố Hà Nội.
Và luôn có sức nóng từ khâu tổ chức đến các khâu làm thi.
Năm nay, mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã tạm lắng, tuy nhiên, tại các điểm thi, công tác phòng chống dịch.
Cũng như lên phương án các tình huống thời tiết bất thường đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Và từng quận huyện đã có những ban chỉ đạo thi của các quận huyện.
Kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như cái điều kiện đáp ứng được yêu cầu phục vụ cho kỳ thi.
Với các điều kiện thời tiết trong tình hình hiện nay.
Thứ hai nữa là đối với cái việc mà thí sinh triển khai thí sinh trong cái việc mà phòng chống dịch bệnh F0.
Thì đến thời điểm này thì các điểm thi đã bố trí các phòng thi dự phòng và chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Trang thiết bị bảo hộ cũng như là các thiết bị để phục vụ cho các phòng thi mà có thí sinh F0.
Sở Giáo dục.
Và Đào tạo cho biết, tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên là gần 70.000.
Với con số gần 107.000 thí sinh đăng ký dự thi thì đây được xem là cuộc thi có sức cạnh tranh lớn.
Điều này cũng đòi hỏi các điểm thi phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng với mục tiêu chuẩn bị kỳ thi thành công, an toàn, chất lượng.